Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Liên quan đến vụ việc trẻ nghi bị bạo hành ở huyện Thạch Thất.
Ubnd tp Hà Nội đã ban hành văn bản hỏa tốc số 709.
Giao công an thành phố chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Thạch Thất.
Các đơn vị có liên quan khẩn trương điều tra xác minh và xử lý nghiêm theo quy định.
Nếu phát hiện vi phạm, báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố kết quả thực hiện.
Trước đó, Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và bắt giam Nguyễn Trung Huyên, chú tại huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Để làm rõ hành vi giết người quy định tại điều 123 Bộ luật hình sự.
Huyên là người tình của mẹ bé gái 3 tuổi, có 9 dị vật giống như đinh trong sọ não.
Và cũng là nghi phạm chính trong vụ án.
Căn cứ tài liệu điều tra ban đầu và lời khai nhận của các đối tượng cho thấy.
Nguyễn Văn Huyên đã nhiều lần bạo hành cháu bé với những thủ đoạn tàn độc.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.